Xin kính chào quý vị và các bạn.
Thưa quý vị, tại các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ vẫn chịu ảnh hưởng chính của khối không khí lạnh đang trên đà suy yếu.
Nên trong 3 ngày tới tại đây vẫn phổ biến là khô ráo, ít mưa với nền nhiệt độ có xu hướng tăng nhẹ lên ngưỡng là từ 12 đến 26 độ.
Rét sâu chỉ còn xuất hiện một vài nơi thuộc vùng núi cao.
Tương tự trong 3 ngày tới, tại các tỉnh thành thuộc khu vực phía Tây Bắc Bộ cũng ít mưa với mức nhiệt trưa chiều đạt ở ngưỡng là 22 hai mươi 25 độ, có nơi thấp hơn.
Về đêm và sáng sớm tại Bắc Bộ vẫn có thể xuất hiện sương mù làm giảm tầm nhìn xa.
Do vậy quý vị khi đi ra ngoài đường vào khung giờ này cần mặc đủ ấm và điều khiển các phương tiện giao thông nên giảm tốc độ để đảm bảo an toàn.
Đối với các tỉnh miền Trung, khu vực từ Thanh Hóa trở vào cho đến Nghệ An và Hà Tĩnh.
Thời tiết trong 3 ngày tới vẫn chủ yếu là khô ráo, nhiệt độ có xu hướng tăng dần nhưng vẫn còn rét về đêm và sáng sớm với mức nhiệt dao động trong mức là 14 đến 25 độ.
Còn tại các tỉnh từ Quảng Bình đến Thừa Thiên Huế.
Từ ngày mai, mưa sẽ tăng cả về diện và lượng, cục bộ có nơi xảy ra mưa với lượng khá.
Do có mưa nên nền nhiệt độ tại đây cũng không cao, dao động ở mức là từ 17 đến 26 độ.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Quảng Ngãi từ ngày mai cũng chịu tác động của nhiễu động gió đông nên mưa rông cũng tăng lên ở diện giải rác, cục bộ có nơi xảy ra mưa vừa.
Do mưa tăng nên nền nhiệt độ tại đây đạt ở mức là 21 hai mươi sáu độ.
Phần còn lại từ Bình Định cho đến Ninh Thuận, Bình Thuận thì có thể xuất hiện mưa rông cục bộ vài nơi.
Vào lúc chiều tối và đêm với nhiệt độ là từ 24 đến 30 độ.
Đến với vùng cao Tây Nguyên trong 3 ngày tới, thời tiết đều ít có sự thay đổi khi tiếp tục ít mưa, ban ngày trời nắng.
Đáng lưu ý là do sự khuếch tán của không khí lạnh phía Bắc nên nền nhiệt độ về đêm tại đây vẫn thấp, đạt ở mức là từ 15 đến 27 độ, trời rét về đêm và sáng.
Các tỉnh thành Nam Bộ cũng phổ biến chỉ có mưa vài nơi vào lúc chiều tối với lượng không đáng kể.
Ban ngày thì có nắng với mức nhiệt trong khoảng là từ 19 đến 30.
Hai độ, riêng tại khu vực miền Đông của Nam Bộ có nơi thấp hơn.